Tập trung thực hiện trong 6 tháng cuối năm 2023.
hai nghìn mười sáu dự và
Phát biểu khai mạc buổi họp báo thông báo.
Kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm 2016.

Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Có hiệu quả giữa các cơ quan báo chí với.
Lực lượng Công an Nhân dân trong thời gian qua.
Nhất là trong lĩnh vực đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, phục vụ.
Thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Và hội nhập quốc tế của đất nước.
Báo cáo của Văn phòng Bộ Công an cho biết.
6 tháng đầu năm, lực lượng Công an Nhân dân.
Đã chủ động nắm tình hình, triển khai đồng bộ.
Quyết liệt các phương án, kế hoạch.
Tập trung đấu tranh ngăn chặn hoạt động.
Chống phá của các thế lực thù địch.
Phản động, bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Đại hội Đảng bộ các cấp, Đại hội lần thứ 12.
Của Đảng, bầu cử đại biểu Quốc hội.
Khóa 14 và Hội đồng Nhân dân các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Bảo vệ an toàn các mục tiêu.
Công trình trọng điểm, các hoạt động.
Của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Và các đoàn khách quốc tế đến Việt Nam.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lực lượng công an nhân dân đã điều tra.
Khám phá trên 21.000 vụ phạm pháp hình sự.
Bắt xử lý hơn 42.000 đối tượng.
Phát hiện, xử lý hơn 9.400 vụ.
Vi phạm về trật tự kinh tế.
Gần 8.900 vụ tội phạm.
và vi phạm pháp luật về môi trường.
Phát hiện và bắt giữ trên 9.700 vụ.
Phạm tội về ma túy.
Để thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Nhiệm vụ công tác công an năm 2016.
Lực lượng Công an Nhân dân sẽ tập trung.
Thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó tập trung đấu tranh phòng chống khủng bố.
Các loại tội phạm, nhất là tội phạm trộm cướp.
Cướp giật, triển khai quyết liệt.
Các biện pháp đấu tranh, trấn áp.
Ngăn chặn hoạt động của các băng nhóm.
Tội phạm đâm thuê chém mướn, thanh toán.
Trả thù lẫn nhau, không để tội phạm lộng hành.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, xử lý.
Các vụ án hình sự, kinh tế, tham nhũng.
Tội phạm hoạt động kinh doanh đa cấp để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Dưới sự chỉ đạo của đồng chí.
Thiếu tướng Mai Văn Hà, Phó Tổng cục trưởng.
Tổng cục Chính trị Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo tỉnh Phú Thọ và công an 8.
Tỉnh trong cụm thi đua số 3.
Và hôm qua, hội nghị sơ kết phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm 2024.
hai nghìn mười sáu tại cụm thi đua số ba
Đã được tổ chức tại tỉnh Phú Thọ.
Cụm thi đua số 3.
Bộ Công an gồm công an các tỉnh.
Quảng Ninh, Phú Thọ, Bắc Giang, Bắc Cạn.
Hòa Bình, Thái Nguyên, Tuyên Quang, Yên Bái.
Thực hiện phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm hai nghìn.

Trong cụm thi đua số 3 đã triển khai.
Có hiệu quả chương trình kế hoạch công tác.
Theo chỉ đạo của Bộ Công an, tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân các tỉnh đề ra.
Các nội dung giao ước thi đua giữa công an.
Tám tỉnh được triển khai nghiêm túc.
Có nhiều đổi mới, bám sát nhiệm vụ.
Trọng tâm trong từng thời gian và chuyên đề công tác.
Đã có tác dụng tích cực.
Thúc đẩy hoàn thành tốt các mặt công tác.
Chuyên môn, góp phần đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Phó Tổng cục trưởng.
Tổng cục Chính trị Bộ Công an.
Đã ghi nhận những kết quả mà công an 8 tỉnh.
Đạt được trong 6 tháng đầu năm 2000.
Đồng thời yêu cầu 6.
Tháng cuối năm, các đơn vị.
Tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được.
Đẩy mạnh phong trào thi đua lên một bước mới.
Khí thế mới, góp phần hoàn thành tốt.
Nhiệm vụ được giao, đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Thúc đẩy sự phát triển kinh tế, văn hóa.
Xã hội của mỗi địa phương.
chương trình tiếp tục với những nội dung
Đáng chú ý khác, một vấn đề đang được.
Dư luận quan tâm đó là tình trạng đánh bạc.
Trong mùa Euro liên quan đến.
Vụ cá độ bóng đá qua mạng với số tiền.
Cá cược là hơn 300 tỷ đồng bị đánh sập.
Vào ngày 21 tháng 6 vừa qua.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố một số bị can.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo hồ sơ bước đầu.
Hai đối tượng bị khởi tố là Bùi Văn Thái.
Ở phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới.
Và Nguyễn Thanh Xuân ở phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới.
Đồng thời, Công an tỉnh Quảng Bình.
Đang tạm giữ 13 đối tượng trong đường dây.
Cá độ bóng đá này để tiếp tục điều tra.
Trước đó vào tối ngày 21 tháng 6.
Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp.
Với Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã đồng loạt gia quân bắt khẩn cấp 12 đối tượng.
Và sau đó một ngày.
Đã bắt thêm một đối tượng trong đường dây này.
Tính từ tháng 5 đến tháng 6.
Năm 2016, các đối tượng trong đường dây.
Đã dùng trang mạng b88ag com.
Để cá độ.
Và tổ chức cá độ bóng đá.
Với tổng số tiền khoảng 310 tỷ đồng.
Liên tiếp từ trung tuần tháng 4 đến nay.
Cơ quan công an thành phố Hà Nội đã phát hiện.
Bắt giữ hai vụ các đối tượng mang quốc tịch Trung Quốc.
Nhập cảnh vào Việt Nam.
Dùng thẻ ATM giả chiếm đoạt tiền.
Từ tài khoản của nhiều khách hàng tại Hà Nội.
Ngay sau khi có thông tin về vụ việc này.
Nhiều khách hàng tỏ ra lo lắng.
Phía các ngân hàng cũng ngay lập tức có động thái.
Ngăn chặn thủ đoạn của tội phạm.
Chỉ trong một đêm ngày 4 tháng 6.
Hai đối tượng Điền Vân Vân.
Và Khắc Chính, quốc tịch Trung Quốc.
Đã dùng thẻ ATM giả.
Rút thành công số tiền 210 triệu đồng.
Khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Bọn chúng đã đem theo 236 thẻ ATM giả.
Và nhiều công cụ.
Để phục vụ việc chiếm đoạt tài sản.
Từ các cây ATM của các ngân hàng.
Tại Việt Nam.
Thủ đoạn để biến những chiếc thẻ ATM giả này.
Thành một thẻ có đủ dữ liệu.
Như thẻ được ngân hàng cấp cho khách hàng như sau.
Ban đầu các đối tượng sử dụng một thiết bị camera này.
Để lắp đặt vào cây ATM.
Và từ thiết bị camera này.
Các đối tượng có thể.
Trộm cắp mật khẩu của khách hàng.
Và đồng thời với đó.
Các đối tượng lắp đặt cả một cái cổng.
Cái cổng này thì có thể sẽ.
Chụp bên ngoài khe nút cài thẻ cây ATM.
Khi mà khách hàng đưa thẻ ATM của mình vào.
Thì cái thiết bị này có tác dụng là.
Sẽ lưu giữ lại toàn bộ thông tin thẻ của khách hàng.
Các đối tượng sẽ lắp đặt vào thời gian vắng người qua lại.
Và đến khi buổi tối.
Thì đối tượng sẽ đi thu lại tất cả dữ liệu.
Của trong hai thiết bị này.
Và chuyển vào máy tính của đối tượng.
Máy tính cá nhân.
Riêng bên trong máy tính này.
Các đối tượng có các phần mềm chuyên dụng.
Để có thể.
Chuyển sang thẻ nhớ.
Các đối tượng sử dụng những cái thẻ từ như thế này.
Và dùng phần mềm để chuyển từ.
Máy tính vào thẻ này.
Để copy dữ liệu sang.
Này, tạo thành một cái thẻ.
Của khách hàng như bình thường.
Trước đó, vào trung tuần tháng 4.
Cũng một nhóm đối tượng mang quốc tịch Trung Quốc.
Nhập cảnh vào Việt Nam.
Qua đường cửa khẩu tại Lào Cai.
Bọn chúng đem theo 173 thẻ ATM giả.
Và trong một đêm.
Khi đang rút được 62 triệu đồng.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Như vậy có thể thấy.
Nếu các đơn vị liên quan không sớm có giải pháp ngăn chặn.
Thì loại tội phạm này sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp trong thời gian tới.
BV cũng chủ động triển khai những cái giải pháp.
Về phần cứng, phần mềm.
Để đảm bảo cho an toàn hệ thống của BIDV.
Như lắp đặt những cái thiết bị để tránh.
Có thể ăn cắp được mã pin.
Rồi cài đặt những phần mềm.
Bảo vệ cái hệ thống ATM của BIDV.
Thêm nữa là PV cũng.
Lựa chọn những cái điểm.
Điểm đặt ATM là những điểm.
Đông đúc người qua lại, tránh những nơi.
Hẻo lánh để đối tượng có thể.
Lợi dụng địa điểm như thế để.
Thực hiện hành vi lắp đặt những thiết bị gian lận.
Ngoài ra, trước những diễn biến phức tạp của tội phạm công nghệ cao.
Đặc biệt trong lĩnh vực ngân hàng.
Thì trong thời gian tới đây.
Các ngân hàng thương mại sẽ tiến hành chuyển đổi thẻ từ.
Sang thẻ chip.
Một loại thẻ có tính năng bảo mật thông tin tốt hơn.
Cùng với những giải pháp của các cơ quan chức năng.
Về phía người dân cũng cần chủ động cảnh giác khi sử dụng thẻ ATM.
Nếu phát hiện những dấu hiệu bất thường tại cây ATM.
Cần dừng ngay giao dịch.
và báo với cơ quan chức năng.
Để kịp thời có giải pháp đấu tranh, ngăn chặn. Thưa quý vị, tình trạng lâm tặc chống đối hoặc huy động lực lượng tấn công kiểm lâm vào.

tiểu khu hai trăm năm mươi chín xã đạ đờn huyện lâm hà
Huyện Lâm Hà. Hai kiểm lâm viên của hạt kiểm lâm huyện Lâm Hà.
Là Phan Đình Hòa và Hoàng Trọng Thảo.
Cùng đại diện chủ rừng công ty Trường Oang.
Đến hiện trường để xử lý vụ chặt hạ thông ba lá trái phép.
Tuy nhiên, khi những cán bộ này vừa xuất hiện tại đây.
Liền bị hai đối tượng là Tiến và Ngọc.
Trú tại địa phương chửi bới.
Đồng thời dùng dao, gậy, xăng rượt đuổi, tấn công.
Hôm đó các đối tượng rất manh động.
Chúng tôi không nhanh để xử lý tình huống.
Thì sẽ rất, tôi nghĩ sẽ rất nguy hiểm đến tính mạng.
Qua câu chuyện hôm xảy ra thì.
Tới bây giờ thì chúng tôi cảm thấy rất sợ và hoang mang.
Trong khi thi hành nhiệm vụ.
Tiếp đó vào ngày 12 tháng 6.
Lúc đó anh Huy đang canh gác tại trạm.
Thì có bốn đối tượng xông vào khống chế.
Trói tay chân rồi ra ngoài cưa cây gỗ chắc đen.
Thuộc nhóm 1 cao hơn 16 mét.
Đường kính trên 40 cm.
Nằm trong khu vực rừng thực nghiệm.
Đây là loại gỗ quý có giá trị.

Nhiều ngày đã trôi qua.
Nhưng anh Nguyễn Quang Huy.
Cán bộ phân trạm thực nghiệm lâm nghiệp Lang Hanh.
Thuộc Viện Khoa học Lâm nghiệp Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Tại xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng.
Vẫn chưa hết nỗi kinh hoàng.
Về những gì đã xảy ra.
Thời điểm đó thì bọn chúng có bốn tên.
Vào khống chế em.
Dùng dao để khống chế.
Và bọn chúng rất là manh động.
Lúc đầu thì em tưởng là bọn chúng vào để cướp tài sản.
Nhưng mà sau khi mà nghe tiếng cưa.
Thì mới biết ra là mục đích của bọn chúng.
Là để ra cửa.
Phá hoại cây trắc quả.
Sự việc này.
Tôi cũng có nguyện vọng các bên liên quan.
Sẽ cùng phối hợp hỗ trợ.
Để chúng tôi trong việc thực hiện nhiệm vụ bảo vệ rừng.
Chưa đầy một tháng, trên địa bàn Lâm Đồng.
Đã xảy ra hai vụ việc hành hung lực lượng kiểm lâm.
Và cán bộ lâm nghiệp nghiêm trọng.
Sự việc này cho thấy.
Để giữ được rừng với những người bảo vệ rừng.
Là không hề đơn giản.
Điều này cũng đồng nghĩa mức độ phá rừng sẽ phức tạp hơn.
Nếu những hành vi chống trả.
Lại lực lượng kiểm lâm chưa được ngăn chặn kịp thời.
Lực lượng vì rừng.
Thì nó ở cách xa trung tâm.
Cho nên lực lượng công an huyện.
Cơ động vào đến nơi.
Thì số đối tượng nó đã bỏ chạy hết rồi.
Và số anh em kiểm lâm.
Cũng đã bị thiệt hại rồi.
Thì đấy là những cái khó khăn.
Và công an huyện.
Quy chế phối hợp giữa công an.
Và các ngành.
Quản lý bảo vệ rừng.
Trong vấn đề đấu tranh.
Và đấu tranh chống lại.
Hành vi khai thác.
Vận chuyển lâm sản.
Cũng như phá rừng.
Thêm thời gian nữa.
Nhưng vết thương trên thân thể.
Của lực lượng kiểm lâm, cán bộ lâm nghiệp.
Chưa hẳn đã lành.
Nhưng điều khiến cho họ lo ngại nhất hiện nay.
Là mức độ phức tạp và tính manh động.
Hung hãn của các đối tượng phá rừng.
Vì vậy rất cần có sự chỉ đạo.
Và vào cuộc quyết liệt của các đơn vị chức năng.
Trong trận chiến bảo vệ rừng.
Trước diễn biến phức tạp của áp thấp nhiệt đới.
trên biển đông

Địa phương ven biển đã lên phương án ứng phó.
Trong đó tập trung kêu gọi tàu thuyền của ngư dân.
Còn đang hoạt động trong vùng biển nguy hiểm.
Của áp thấp tìm nơi tránh trú.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Vùng biển phía đông bắc giữa Nam và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận, Cà Mau, Cà Mau Kiên Giang.
Và Vịnh Thái Lan có mưa rông.
Gió cấp 6, giật cấp 7, cấp 9.
Trên các sông từ Quảng Nam đến Bình Thuận.
Và khu vực Tây Nguyên.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Ngập úng cục bộ tại các tỉnh.
Từ Quảng Nam đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn cho biết.
Ngày hôm qua 27 tháng 6.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng các tỉnh.
Thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Kiên Giang.
Đã phối hợp với địa phương.
Chủ tàu thông báo hướng dẫn được 83.

Hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.
Chủ động phòng tránh. Thưa quý vị, tình trạng sạt lở bãi bồi.
Ven sông Hồng đoạn qua xã Quy Mông.
huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
đã xảy ra từ rất lâu và hiện đang tiếp tục.
Diễn biến hết sức nghiêm trọng.
Có điểm đã sạt lở đến chân đường.
tỉnh lộ một trăm sáu mươi sáu
Và tình trạng sạt lở cũng đã cuốn trôi.
Đất canh tác và hoa màu của hơn 20 hộ dân.
Đáng chú ý là dù người dân và chính quyền.
Cơ sở đã kiến nghị nhiều lần.
Nhưng vẫn chưa được các cơ quan chức năng.
Tỉnh Yên Bái quan tâm đúng mức.
Theo phản ánh của người dân.
Tình trạng sạt lở xảy ra do.
Hoạt động khai thác cát sỏi, đào đãi vàng.
Đã làm thay đổi dòng chảy.
Nước từ thượng nguồn đổi dòng.
Đâm thẳng vào chân bãi suốt từ năm 2014 đến nay.
Diện tích đất canh tác.
Đã bị sạt lở khoảng 4.000 m hai.
Sạt lở cũng đã kéo cả.
Tuyến đường dây của Viettel Yên Bái.
Trôi xuống sông. Đáng lo ngại nữa là.
Vào thời điểm này, mùa mưa lũ chỉ mới bắt đầu.
Việc mất đất sản xuất.
Cũng như đe dọa gây mất an toàn giao thông.
trên tỉnh lộ một trăm sáu mươi sáu
Do sạt lở bờ sông Hồng trước mùa mưa lũ hai nghìn.
Đang diễn ra hết sức nghiêm trọng.
Người dân ở đây mong muốn.
Chính quyền các cấp và các sở ngành chức năng.
Của tỉnh Yên Bái sớm chấn chỉnh.
Việc khai thác cát sỏi trên sông.
Có phương án đảm bảo giao thông và ổn định đời sống.
Cho người dân, tránh những thiệt hại.
Đáng tiếc có thể xảy ra.
Thưa quý vị, cùng với việc ồ ạt khách du lịch.
Ra tham quan đảo bé thuộc huyện Lý Sơn.
Tỉnh Quảng Ngãi thì hàng loạt xe máy.
Bốn bánh chở số lượng nhiều người.
Hoạt động trái phép. Hệ thống giao thông.
Chật hẹp trên địa hình đồi núi eo.
Và eo núi hiểm trở.
Đang là mối đe dọa rình rập.
Sự an toàn tính mạng cho các du khách.
Lưu thông trên phương tiện xe máy bốn bánh này.
Đảo bé, mỗi ngày có hàng ngàn du khách.
Từ đảo lớn Lý Sơn ra.
Phương tiện duy nhất chở du khách là.
Xe máy bốn bánh này.
Với loại xe bốn bánh chạy động cơ xăng.
Được người dân sắm đưa về đảo bé chạy dịch vụ.
Ban đầu vài xe, cho đến nay đã có gần 15 xe.
Mỗi xe trung bình chở trên 10 người. Thì do cái đường mình nó nhỏ đó, do hơi xiết là đi xít xít xít với nhau là xe lớn với nhau nó hơi cái giết nữa. Chứ cần hơi nó hơi lấy lấy xiết là đụng thôi. Hiện nay thì nó đường thì nó vẫn vừa đủ nhưng nó hơi chặt. Nó vừa đủ cho hơi xe nó lọt vừa đủ đi nhưng mà nó hơi chặt. Đi nó nói chung nó cũng không được thoải mái, cần phải mở đường. Trước tiên là đường mình phải là nói chung là để cho nó rộng rãi để mà xe nó lưu thông được. Khách du lịch người ta qua người ta cũng thấy là nó sự nó đi đường nó an toàn hơn kia nọ, nó vẫn hồi lòng hơn.
Vì xe hoạt động trái phép.
Nên không có sự quản lý, giám sát.
Tuân thủ an toàn giao thông.
Công an huyện đảo Lý Sơn đã tổ chức kiểm tra.
Nghiêm cấm việc hoạt động trái phép.
Của loại xe bốn bánh chở khách tham quan này.
Nhưng sau đó thì các xe vẫn tiếp tục hoạt động.
Hiện nay là.
Chính phủ chưa cho phép.
Địa phương Quảng Ngãi sử dụng cái loại phương tiện này.
Nhưng mà bà con đã đầu tư mua sắm hơn.
Hơn 10 chiếc.
Thì công an huyện.
Cũng đã ra văn bản.
Là đình chỉ hoạt động.
Thì bên cạnh cũng đã tuyên truyền cho bà con.
Là biết việc này đã vi phạm pháp luật.
Để bà con có ý thức.
Trong cái việc mà kinh doanh.
Vận tải tại địa phương Lý Sơn.
Hiện nay, để đáp ứng nhu cầu tham quan.
Trên đảo Lý Sơn, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng đã đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Cho phép tỉnh Quảng Ngãi.
Thực hiện quản lý hoạt động xe bốn bánh.
Chở người chạy bằng năng lượng điện.
Hoạt động trong phạm vi hạn chế trên địa bàn huyện Lý Sơn.
Để phục vụ chở khách du lịch an toàn.
Trong lúc Quảng Ngãi chờ cấp trên cho phép.
Thì loại xe 4 chỗ.
Vẫn đang hoạt động rầm rộ trái phép.
Chở du khách trên đảo bé.
Tai nạn giao thông đang thường trực.
Rình rập cho du khách ngồi trên loại xe này.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Thông báo ngày mai ngày 29 tháng 6.
Đơn vị này bắt đầu tổ chức.
Đăng ký tiêm vaccine Pentaxim 5 trong 1.
Đợt 7 với số lượng là 3.840 liều.
Việc đăng ký tiêm vaccine Pentaxim sẽ được thực hiện.
Trực tuyến qua mạng internet.
Thời gian đăng ký tiêm vaccine Pentaxim.
Bắt đầu từ 9 giờ ngày 29 tháng 6.
Tại địa chỉ website duy nhất.
Theo Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Đối tượng đăng ký tiêm vaccine pentaxim.
Là những trẻ từ 2 tháng tuổi đến 24 tháng tuổi.
Tính đến ngày tiêm.
Như vậy, những trẻ sinh trong khoảng.
Từ ngày 12 tháng 7 năm 2014.
Đến ngày 4 tháng 6 năm 2016.
Chưa được tiêm hoặc chưa được tiêm.
Mũi vaccine 5 trong 1.
Sẽ trong diện được đăng ký tiêm.
Việc tiêm vaccine sẽ được thực hiện.
Từ ngày 12 tháng 7 đến hết ngày 4 tháng 8.
Theo phiếu đăng ký tiêm vaccine Pentaxim.
Tại Trung tâm Dịch vụ Khoa học Kỹ thuật.
Và y tế dự phòng.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Địa chỉ tại số 131 phố Lò Đúc.
Quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Bên cạnh đó, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Vẫn duy trì tiêm vaccine Quinvaxem miễn phí.
Thuộc chương trình tiêm chủng mở rộng.
Tại trung tâm.
An ninh ngày mới được phát sóng.
Vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Của ba thanh niên không đội mũ bảo hiểm.
Phóng ngược chiều trên đường cao tốc.
Theo thông tin phản ánh trên báo Pháp luật Xã hội.
ngày hai mươi sáu tháng sáu năm hai nghìn mười sáu
Ba thanh niên bao gồm hai gái.
Một chai, không đội mũ bảo hiểm.
Cùng ngồi trên một xe mô tô do nam thanh niên điều khiển.
Chạy ngược chiều với tốc độ cao.
Trong làn đường dành cho ô tô.
Trên đường cao tốc trên cao.
Đoạn nối với cầu Thanh Trì, Hà Nội.
Đây là hành vi vô cùng nguy hiểm.
Thể hiện thái độ coi thường pháp luật.
Đối với các đối tượng vi phạm.
Để kịp thời ngăn chặn các hành vi vi phạm tương tự xảy ra.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Trân trọng đề nghị Công an thành phố Hà Nội.
Chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông.
Kiểm tra xác minh đối tượng.
Xử lý nghiêm khắc các đối tượng này.
Theo quy định của pháp luật.
Để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Đảm bảo quyền lợi của hành khách.
Và các doanh nghiệp kinh doanh vận tải chân chính.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa có công văn đề nghị.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Kiêm trưởng ban an toàn giao thông tỉnh Lào Cai.
Quan tâm chỉ đạo các cơ quan chức năng của tỉnh.
Kiểm tra làm rõ, xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm pháp luật.
Về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải.
Bằng xe ô tô trên địa bàn huyện Sapa.
Đồng thời xử lý nghiêm.
Các tổ chức cá nhân có dấu hiệu bao che.
Dung túng cho hành vi kinh doanh vận tải.
Tiếp tục thực hiện nghiêm công tác quản lý nhà nước.
Trong hoạt động vận tải hành khách.
Bằng xe ô tô.
Theo thông tin phản ánh trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thời gian qua trên địa bàn huyện Sapa.
Có tình trạng xe khách hợp đồng.
Xe du lịch lữ hành.
Xe dù đội lốt xe hợp đồng.
Vận chuyển hành khách tuyến cố định.
Các nhà xe này ngang nhiên tranh giành hành khách.
Tại khu vực bến xe.
Dừng đỗ đón trả khách không đúng nơi quy định.
Gây ra tình trạng giao thông lộn xộn.
Mất an ninh trật tự, mất an toàn giao thông.
Bất bình đẳng trong hoạt động vận tải.
Gây bức xúc cho người dân.
Và các doanh nghiệp vận tải chân chính.
Có hiện tượng ban quản lý bến xe Sapa.
Tiếp tay cho các xe dù này hoạt động.
Trước tình trạng một số xe khách tháo ghế.
Để vận chuyển hàng hóa.
Trạm kiểm soát liên hợp Dốc Quýt Lạng Sơn.
Đã tăng cường kiểm tra kiểm soát, phát hiện.
Và xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Trong 2 ngày qua, trạm kiểm soát liên hợp Dốc Quýt Lạng Sơn.
Đã liên tục xử lý 4 xe khách.
loại trên 50 chỗ ngồi.
Vận chuyển hàng hóa từ khu vực thị trấn Đồng Đăng.
Về các tỉnh.
Qua kiểm tra, hầu hết các xe khách này đều không vận chuyển hành khách.
Mà thay vào đó là tháo ghế.
Toàn bộ ghế ngồi chất đầy hàng hóa.
Mặc dù có hóa đơn.
Chứng từ bán hàng.
Nhưng với một số lỗi vi phạm trong hoạt động.
Kinh doanh hàng hóa và lĩnh vực kinh doanh vận tải.
Trạm kiểm soát liên hợp Dốc Quýt.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với tổng số tiền trên 50 triệu đồng.
Việc tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Những loại xe khách như thế này.
Sẽ giúp chống thất thu thuế.
Đồng thời hạn chế thấp nhất.
Tình trạng mất an toàn giao thông trên tuyến.
Thưa quý vị, những chiếc cầu phao.
Được người dân làm tự phát.
Nối khu vực thị trấn Cát Tiên, huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng.
Và xã Đắc Lua của huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Thời gian qua.
Mặc dù đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Nhưng hàng ngày vẫn gồng mình.
Để vận chuyển hàng trăm lượt người, phương tiện.
Và hàng hóa đi qua nơi đây.
Nguy hiểm là vậy nhưng vì cuộc sống.
Mưu sinh, người dân vẫn phải bất chấp.
Tất cả để đi lại trên những cây cầu.
Nguy hiểm này.
Khi chở hàng chở quá này khác.
Cũng thấy là rất nguy hiểm đấy chứ không phải không.
Nhưng mà thôi thì bây giờ nó bắt buộc vẫn phải.
Vẫn phải đi thôi.
Chả còn cách nào hơn.
Những chiếc cầu phao tự phát.
Nối giữa khu vực thị trấn Cát Tiên, huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng.
Với xã Đắc Lua, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Đã tồn tại hàng chục năm nay.
Cầu cũ, thi công không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn.
Dù rất nguy hiểm.
Nhưng người dân ở hai bên bờ sông Đồng Nai.
Đã không còn sự lựa chọn nào khác.
Khi muốn sang bên kia bờ.
Cầu phao trên sông Đồng Nai.
Là cầu nối duy nhất giữa thị trấn Cát Tiên.
và xã đắc lua huyện tân phú

Hàng ngày có đến hàng trăm lượt người.
Và phương tiện giao thông qua lại trên đoạn cầu này.
Và trong những năm qua đã có không ít trường hợp.
Đã phải bỏ mạng trên dòng Đồng Nai.
Nói chung là những vụ tai nạn.
Đại đa số là vào mùa nước.
Nói chung là cái ván của nó.
Nước lên nước xuống là cái ván cầu nó chạy qua chạy lại.
Cho nên là dẫn tới là cái tai nạn.
Kèm theo trời mưa đường trơn nữa.
Là rơi xuống nước là chết, chủ yếu là vùng mùa mưa này nhiều.
Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng.
Và tài sản cho người dân.
Đồng thời tạo điều kiện đi lại thuận lợi.
Thông thương hàng hóa.
Tỉnh Đồng Nai đã đầu tư 40 tỷ đồng.
Để xây dựng cầu Đắc Lua kiên cố.
Tuy nhiên do vướng mắc khâu giải phóng mặt bằng.
Đặc biệt công tác giải phóng mặt bằng.
Một số diện tích đất và hoa màu của người dân.
Ở xã Quảng Ngãi, huyện Cát Tiên.
Nên đã ảnh hưởng rất lớn đến tiến độ thi công công trình.

Làm cầu này thì Phú Quốc.
Xã Quảng Ngãi, huyện Cát Tiên thì có 11 hộ dân.
Thì ảnh hưởng đến công trình.
Thì trong quá trình lập phương án đền bù giải phóng mặt bằng.
Thì có được năm.

Còn 6 hồ lại còn vướng về.
Đất đai, về vật kiến trúc.
Thì huyện Cát Tiên cũng đã.
Tổ chức làm việc với các ngành.
Để phối hợp với đơn vị làm.
Giải phóng mặt bằng và chủ đầu tư.
Để giải quyết dứt điểm.
Trong lúc chờ đợi cầu Đắc Lua hoàn thành.
Hàng ngày người dân ở hai bên bờ sông Đồng Nai.
Vẫn phải đi lại trên những cầu phao.
Tạm bợ như thế này.
Để cầu qua sông không còn tròng trành.
Đặc biệt là trong mùa mưa lũ.
Tất cả đang trông chờ vào sự phối hợp.
Tạo điều kiện của những hộ dân.
Có đất thuộc diện thu hồi để xây cầu Đắc Lua.
Ở xã Quảng Ngãi, huyện Cát Tiên.
Tỉnh Lâm Đồng.
Ngày hôm qua tại công viên Lưu Hữu Phước.
Thành phố Cần Thơ diễn ra hội thi.
Tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Luật giao thông đường thủy nội địa thành phố Cần Thơ.
Lần thứ nhất năm 2000.
Đây là một trong những hoạt động trọng tâm.
Trong công tác tuyên truyền đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông của Ban An toàn giao thông.
Thành phố Cần Thơ.
Đến tham dự hội thi.
Có gần 100 đại biểu là cán bộ công chức.
Viên chức, đoàn viên thanh niên.
Và người dân đang sinh hoạt, học tập, công tác.
Tại các địa phương, đơn vị trên địa bàn.
Thành phố Cần Thơ.
Đến với hội thi, các đội tham dự có sự chuẩn bị.
Chú đáo với nhiều hình thức tuyên truyền trực quan.
Sinh động, đầy sáng tạo.
Thu hút đông đảo người xem.
Qua đó tạo hiệu ứng lan tỏa tích cực đến đông đảo.
Quần chúng nhân dân trong việc nâng cao.
Ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Luật giao thông đường thủy nội địa.
Gần 600 triệu.
Là số tiền để xóa điểm đen.
Tai nạn giao thông, trục Nhơn Lý.
Quốc lộ 19B, tỉnh Bình Định.